Với thành phố Đà Nẵng, dù không nằm trong kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Nhưng lãnh đạo thành phố Đà Nẵng vẫn rất mong muốn được thực hiện đón khách du lịch bằng hộ chiếu vaccine để giúp ngành du lịch nhanh chóng được phục hồi.
Theo ông Nguyễn Xuân Bình, Phó Giám đốc Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, cho biết thành phố đang nghiên cứu để đề xuất thực hiện đón khách quốc tế thông qua hộ chiếu vaccine.
Điều đầu tiên khi thực hiện việc này là phải đặt an toàn cho du khách và điểm đến lên hàng đầu.
Hiện chủng Delta đang khiến tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nên việc thí điểm hộ chiếu vaccine cũng cần có các nghiên cứu kỹ lưỡng.
Cùng thời điểm, các địa phương như Quảng Nam, Lâm Đồng, Khánh Hòa cũng lên kế hoạch cho việc hoạt động trở lại khu du lịch vào cuối tháng 9, đầu tháng 10 với tiêu chí đảm bảo an toàn y tế tối đa.